Mô hình liên kết 4 nhà trong sản xuất nông nghiệp hình thành chuỗi sản xuất, chế biến và tiêu thụ nông sản.
Nhằm xây dựng nền nông nghiệp phát triển theo hướng hiện đại bền vững đã được tỉnh Hà Nam triển khai hiệu quả.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao, ổn định cho người sản xuất.
Hợp tác xã nông sản an toàn Liên Hiệp là một trong những cơ sở tiên phong triển khai hiệu quả mô hình liên kết sản xuất.
Và tiêu thụ nông sản an toàn tại tỉnh Hà Nam.
Trên diện tích gần 5 hectare đất bãi ven sông, hợp tác xã đã xây dựng 1.000 m hai nhà lưới trồng các loại rau ăn lá.
Ngoài nhà lưới trồng các loại rau ăn củ quả theo quy trình sản xuất rau an toàn.
Vào vụ đông năm nay, 4 hecta bắp cải với tổng sản lượng khoảng 120 tấn sẽ được xuất ra thị trường nước ngoài. Chúng tôi là sản xuất rau là chủ yếu, thì cứ đến các thời vụ thì chúng tôi sản xuất rất nhiều loại, cung cấp cho các hệ thống cửa hàng cũng như là các hệ thống siêu thị. Vụ đông năm nay thì chúng tôi đã ký kết đầu ra với công ty Vienco, thì là trồng cái sản phẩm đó là cây bắp cải và để xuất khẩu sang cái thị trường khó tính là thị trường.
Đến nay, tỉnh Hà Nam đã xây dựng được 151 mô hình sản xuất lúa, rau củ quả và dược liệu tham gia chuỗi liên kết sản xuất nông sản sạch.
Các hợp tác xã, các doanh nghiệp, tổ chức và các cá nhân đã chủ động hơn trong việc xác định đối tác để liên kết.
Tổ chức bàn bạc, thống nhất cơ chế ký kết hợp đồng chuyển giao.
Cung ứng vật tư đầu vào và quan trọng là thương thảo về giá cả và ký kết thu mua sản phẩm để đảm bảo quyền lợi cho cả hai bên. Định hướng thì tập trung vào các cái cây trồng có cái giá trị kinh tế cao.
và quan trọng là thương thảo về giá cả và ký kết thu mua sản phẩm để đảm bảo quyền lợi cho cả hai bên
Để đảm bảo làm sao khi nông dân sản xuất ra thì được tiêu thụ hết.
Thời gian tới, tỉnh Hà Nam tiếp tục tập trung phát triển sản phẩm nông nghiệp chủ lực của tỉnh.
Đổi mới phương thức tổ chức sản xuất, xây dựng, nhân rộng mô hình liên kết bốn nhà trong sản xuất nông nghiệp.
Xây dựng nền nông nghiệp phát triển theo hướng hiện đại bền vững.